Tại thành phố Cần Thơ đã tổ chức kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước 30 tháng 4 1975, 30 tháng 4.
Tham dự lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Trải qua 44 năm xây dựng và phát triển, phát huy khí thế hào hùng ngày 30 tháng 4 1975 lịch sử.
Và truyền thống cách mạng vẻ vang, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ đã đoàn kết một lòng.
Ra sức xây dựng và phát triển thành phố về mọi mặt và đã đạt được những thành tựu quan trọng trên các lĩnh vực.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ ước trên 2 tỷ đô la Mỹ, tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn thành phố đạt gần 15.000 tỷ đồng.
Dịp này, Thành ủy Cần Thơ đã trao 280 huy hiệu Đảng cho các đồng chí đang sinh hoạt tại địa phương.
Trong đó có một đồng chí nhận huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.